Sáng ngày 23 tháng 12 tới đây, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì hội nghị Thủ tướng với doanh nghiệp năm 2000.
Hội nghị năm nay mang chủ đề Phát triển mạnh mẽ doanh nghiệp, hội nhập, hiệu quả, bền vững.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hội nghị bao gồm báo cáo phát triển doanh nghiệp, động lực cho tăng trưởng nhanh và bền vững và các phiên thảo luận.
Thủ tướng sẽ lắng nghe ý kiến của doanh nghiệp, chuyên gia, hiệp hội, tổ chức quốc tế đề xuất các giải pháp để thúc đẩy lực lượng doanh nghiệp phát triển hiệu quả và bền vững trong bối cảnh hội nhập.
Người đứng đầu chính phủ và các bộ trưởng sẽ trả lời câu hỏi của cộng đồng doanh nghiệp trong việc đảm bảo môi trường đầu tư kinh doanh an toàn và thuận lợi, các chính sách, chương trình, hành động hỗ trợ phát triển.
Thông qua hội nghị, Chính phủ truyền tải thông điệp: thế giới đang thay đổi, hội nhập mạnh mẽ, thách thức về môi trường, các vấn đề xã hội ngày một phức tạp, cộng đồng doanh nghiệp cần tăng cường liên kết sức mạnh, phát huy lòng tự hào dân tộc để phát triển lớn mạnh, đồng thời có trách nhiệm với cộng đồng, với xã hội, với quốc gia, dân tộc, tạo dựng đất nước độc lập, tự chủ, bền vững và hùng cường.